Nhà xuất bản Văn học phối hợp với Thư viện Quốc gia Việt Nam tổ chức buổi giới thiệu ra mắt cuốn sách.
Người Công giáo Cộng sản, tiểu thuyết lịch sử của tác giả Trần Việt Trung.
Người Công giáo Cộng sản là cuốn tiểu thuyết lịch sử dày dặn với hơn 600 trang.
Viết về Thiếu tướng Trần Tử Bình là một trong những vị tướng đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
ông là người lãnh đạo phong trào công nhân cao xu phú riềng một nghìn chín trăm ba mươi
Một trong những cốt cán của Ủy ban Khởi nghĩa Hà Nội tại cuộc khởi nghĩa tháng 8 năm 1945.
Năm cuộc đời oanh liệt của tướng Trần Tử Bình từ lúc được sinh ra ở Đồng Chuối.
Cho đến khi chút hơi thở cuối cùng đã được tái hiện thật sinh động, đậm nét và gần gũi trên trang sách.
Nhân vật trung tâm của tiểu thuyết Người Công giáo Cộng sản hiện lên không chỉ như một người anh hùng của thời đại.
Mà còn đậm chất đời, chất tình của một người cha khả kính, người chồng mẫu mực.